Ham, Lucas Alario của River Plate hay hậu vệ trái được đánh giá rất cao ở Augsburg là Ricardo Rodriguez đang là những mục tiêu tiếp theo của gã nhà giàu nước Pháp trong kỳ chuyển nhượng mùa đông năm nay.
Chia tay với bóng đá, mời quý vị và các bạn cùng đến với nhịp đập của làng banh nỉ.
Tại giải quần vợt Hopman Cup, nếu như đội tuyển Mỹ tiếp tục khẳng định sức mạnh của mình thì nhà đương kim vô địch Australia lại gây thất vọng khi chính thức dừng bước ở giải đấu năm nay.
Đang là đương kim vô địch của giải, đội tuyển Australia được kỳ vọng tiến sâu tại giải quần vợt Hopman Cup 2000.
Ở màn chạm trán với đội tuyển Cộng hòa Séc đêm qua, hy vọng đó càng có cơ sở khi Nick Kyrgios sớm mang lại lợi thế cho đội tuyển xứ chuột túi với chiến thắng 2-0 ở trận đấu với Adam Pavlasek.
Nhưng ở trận đánh đơn tiếp theo, Daria Gavrilova lại không may mắn như người đồng hương.
cô gái sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn đã để thua lucy haricka sambaset dù có lợi thế
Đã để thua Lucie Hradecka sau 3 set dù có lợi thế dẫn trước 1-0 ở set đầu tiên.
Tỷ số của trận đấu lần lượt là 6-4, 4-6 và 4-6.
Bước vào trận đánh đôi quyết định, một lần nữa, nhà đương kim vô địch lại gây thất vọng.
Cặp đôi Nick Kyrgios, Daria Gavrilova thắng dễ 6-3 trong set đầu tiên.
Nhưng ở hai set còn lại, họ lại để thua cặp đôi Adam Palasek, Lucie Hradecka với tỷ số chóng vánh 3-6 và 2-6, qua đó chấp nhận để thua chung cuộc với tỷ số 1-2.
Không giống như nhà đương kim vô địch Australia, đội tuyển Mỹ với những cá nhân đang có phong độ tốt tiếp tục thể hiện sức mạnh vượt trội.
Sau chiến thắng 3-0 trước đội tuyển Cộng hòa Séc, hôm qua, các tay vợt xứ Cờ Hoa đã lặp lại điều tương tự trước cuộc đụng độ với đội tuyển Tây Ban Nha.
Coco Vandeweghe mở đầu ngày thi đấu ấn tượng của đội tuyển Mỹ bằng trận thắng dễ dàng 2-0 trước Lara Arruabarrena.
Sau đó không lâu, người đồng đội Jack Sock cũng được nở nụ cười chiến thắng.
Sau khi vượt qua tay vợt kỳ cựu Feliciano Lopez sau 3 set đấu với các tỷ số 3-6, 6-2 và 6-3.
Tiếp đà hưng phấn, cặp đôi Jack Sock, Coco Vandeweghe đã xuất sắc đánh bại cặp đôi Feliciano Lopez và Lara Arruabarrena trong trận đánh đôi.
Qua đó khép lại ngày thi đấu với thắng lợi tưng bừng 3-0 cho đội tuyển Mỹ.
Vào ngày mai, đội tuyển Mỹ sẽ có trận đấu được dự báo khó khăn trước nhà đương kim vô địch Australia, trong khi đó đội tuyển Tây Ban Nha sẽ đụng độ đội tuyển Cộng hòa Séc.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin nhật trình thể thao tối ngày hôm nay của chúng tôi.
Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.